Đến tận các chợ nhỏ lẻ, truyền thống, giúp người dân yên tâm hơn khi tiêu dùng các sản phẩm thực phẩm. Khi mà nhà cung cấp đến làm việc với chúng tôi, ngoài cái việc mà họ xuất trình những cái giấy tờ theo quy định rồi thì chúng tôi có những cái sự kiểm tra kiểm soát nhà cung cấp trước khi ký hợp đồng, đặc biệt là đối với những nhà sản xuất về sản phẩm thực phẩm chế biến, rồi những cái vùng mà trồng cây hoặc nuôi trồng hải sản, gia súc gia cầm trong khi mà thực hiện hợp.
Là chúng tôi cũng phải đi đến để mà kiểm tra kiểm soát về những cái thuốc bảo vệ thực vật.
Họ sử dụng những loại thuốc như thế nào, rồi khu vực thu hái chế biến ra làm sao là chúng tôi đều có sự kiểm tra.
Thế còn khi hàng về đến các siêu thị, chúng tôi đều có những cái cán bộ có nghiệp vụ để kiểm tra.
Theo các chuyên gia nhận định, điểm nổi bật trong công tác bảo đảm an toàn thực phẩm năm hai nghìn hai mươi.
Là bên cạnh sự nỗ lực của bản thân các doanh nghiệp còn có sự vào cuộc quyết liệt.
Của chính quyền địa phương tiếp nối kết quả và hướng đi được xác định từ các năm trước.
Cùng sự chỉ đạo sâu sát của lãnh đạo chính phủ, các bộ, ngành, công tác vận động, tuyên truyền.
Giám sát của Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể xã hội.
Đối với việc kiểm tra kiểm soát thị trường ở trên địa bàn thành phố.
Thì Ủy ban Nhân dân thành phố đã chỉ đạo ban chỉ đạo 389 tổ chức ba cái đoàn kiểm tra.
Trong đó thì có một cái đoàn kiểm tra chuyên kiểm tra để phục vụ hàng hóa phục vụ Tết.
Thành phố Hà Nội cũng tổ chức 6 cái đoàn kiểm tra liên ngành về an toàn thực phẩm.
Để kiểm tra trên địa bàn tất cả các quận huyện.
Sở Công Thương thì có chỉ đạo Chi cục Quản lý thị trường cũng đã xây dựng cái kế hoạch kiểm tra Tết.
Và trong đó thì tập trung vào bốn cái nhiệm vụ chính, đó là chống gian lận thương mại, hàng lậu, hàng giả.
Vi phạm chất lượng, vi phạm sở hữu trí tuệ, làm sao mà đảm bảo cái thị trường ở trên địa bàn thành phố.
Trong dịp Tết cũng như là thường xuyên là đảm bảo là lành mạnh.
Năm 2016 được đánh giá là một năm khó khăn với kinh tế Việt Nam, nhưng theo khảo sát của Nielsen.
Một trong những công ty nghiên cứu thị trường lớn tại Việt Nam, mức độ khảo sát của người tiêu dùng.
Và nhà bán lẻ vẫn được duy trì, tốc độ tăng trưởng tiêu dùng vẫn đang ở mức cao và dự kiến sẽ còn kéo dài.
Chính vì vậy mà trên khắp cả nước, các cấp, ban, ngành, các địa phương và doanh nghiệp đã tích cực triển khai.
Các chương trình bình ổn thị trường các mặt hàng thiết yếu, tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra vệ sinh an toàn thực phẩm.
Nhằm phục vụ người tiêu dùng.
Có một cái Tết an lành và ấm áp.
Tuy nhiên hiện nay vẫn còn có những tình trạng ngộ độc thực phẩm gây nguy hại cho người dân.
Mà nguyên nhân là do các doanh nghiệp chưa hiểu rõ các quy định của pháp luật.
Dẫn tới tình trạng không biết mình đang vi phạm pháp luật.
Để hiểu rõ hơn các yêu cầu nhằm bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm đối với doanh nghiệp.
Mời quý vị và các bạn cùng phóng viên truyền hình nhân dân gặp gỡ với khách mời của chương trình ngày hôm nay.
Trước tiên xin được cảm ơn luật sư Minh Anh đã dành thời gian tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa luật sư, hiện nay thì vấn đề an toàn vệ sinh thực phẩm đang là một trong những vấn đề nhức nhối.
Mặc dù chúng ta đã có rất nhiều các văn bản quy phạm pháp luật cũng như các chế tài để xử phạt.
Tuy nhiên, tình trạng vi phạm thì vẫn tiếp diễn. Vậy thì theo ông đâu là nguyên nhân? Nếu mà bảo chúng ta rằng là những doanh nghiệp mà thiếu hiểu biết thì tôi không đồng ý về cái ý kiến đó. Tại vì tôi cho rằng là nếu mà chỉ là những cái tập quán của những người dân còn giải thích được, nhưng nếu mà chúng ta đã là những doanh nghiệp, khi chúng
Ta tham gia lĩnh vực này chúng ta buộc phải hiểu biết pháp luật. Mà cái vấn đề này tôi cho rằng là cái phạm vi nội hàm ở lĩnh vực về luật về vệ sinh an toàn thực phẩm là lĩnh vực hẹp. Ngay cả việc cấp phép trong lĩnh vực vệ sinh an toàn thực phẩm thì cái cơ sở buộc phải phép cho người quản lý cũng như là người trực tiếp tham gia vào khâu chế biến đi học và đào tạo rồi.
Nên anh không thể nói là anh không biết được.
Tuy nhiên ở Việt Nam, 85% trong số đó là vừa và nhỏ.
Và như vậy thì cái điều kiện liên quan đến kinh tế, kỹ thuật để họ ứng dụng vào trong lĩnh vực này là có sự hạn chế.
Và như vậy nó cũng sẽ ảnh hưởng rất nhiều đến cái việc quản lý cũng như là các chính sách liên quan đến cái vấn đề này.
Và cái việc nếu giả sử đã được.
Đầy đủ được cấp phép rồi.
Thì cái khâu thanh tra kiểm tra đấy là một vấn đề.
Đối với các doanh nghiệp vi phạm an toàn vệ sinh thực phẩm thì hiện nay mức xử phạt đang được quy định như thế nào thưa ông?
Theo quy định của pháp luật thì mức xử phạt cao nhất là 100 triệu đồng.
Đấy là một trong cái vấn đề mà tôi cho rằng là cái mức xử phạt thì cũng là khá cao rồi.
Nhưng tuy nhiên cái vấn đề nó không nằm ở cái nội hàm, ở cái việc chế tài xử phạt.
Mà cái vấn đề chính lại nằm ở nội hàm ở cái vấn đề thứ nhất là vấn đề cấp phép.
Thứ hai là vấn đề quản lý liên quan đến công tác vệ sinh an toàn thực phẩm.
Và thứ ba, như tôi nói rằng là ý thức tham gia của những cái người tham gia vào cái lĩnh vực này.
Vậy thì để có được giấy phép về vệ sinh an toàn thực phẩm thì các doanh nghiệp cần phải tiến hành những thủ tục gì thưa ông?
Theo quy định của pháp luật thì chúng ta phải phân loại ra từ hộ kinh doanh, doanh nghiệp tư nhân, loại hình công ty.
Và tùy theo loại hàng hóa khác nhau mà chúng ta sẽ xin cấp phép ở những nơi khác nhau.
Nhưng về cơ bản thì về mặt về.
Quy trình thủ tục thì gồm 3 khâu.
Thứ nhất rằng là những cái doanh nghiệp khi kinh doanh thì phải cử cán bộ nhân viên và người quản lý mình đi tham gia lớp đào tạo liên quan đến kiến thức vệ sinh an toàn thực phẩm.
Sau khi đã được cấp phép liên quan đến cái lớp kiến thức này thì chúng ta sẽ phải chuẩn bị điều kiện những cái cơ sở vật chất.
Thông thường đối với cơ sở vật chất thì người ta sẽ yêu cầu là cơ sở một suất một chiều.
Nghĩa là anh sẽ phải đáp ứng được tất cả quy định rất là đầy đủ rồi.
Sau thời gian 5 ngày kể từ cái ngày mà mình xin.
Tại cơ quan nhà nước có thẩm quyền thì họ sẽ đến kiểm tra cơ sở.
Và sau 10 ngày kể từ khi kiểm tra cơ sở thì cơ quan cấp phép sẽ cấp phép.
Thưa ông, đối với các doanh nghiệp sau khi đã có được giấy phép về vệ sinh an toàn thực phẩm thì các doanh nghiệp sẽ cần phải lưu ý những điểm gì?
Để có thể tránh được những vi phạm không đáng có và đảm bảo được vệ sinh an toàn thực phẩm cho người tiêu dùng.
Đối với doanh nghiệp thì chúng ta đầu tiên chúng ta tuân thủ đúng theo cái hướng dẫn của cơ quan nhà nước.
Tuân thủ đúng theo các quy định hướng dẫn của các cơ quan thanh tra kiểm tra liên ngành liên quan đến vấn đề vệ sinh thực phẩm.
Và chúng ta thường xuyên giáo dục cho những cái cán bộ công nhân viên của mình về cái khâu bảo vệ, bảo hộ.
Để làm sao mà những cái thực phẩm không bị ô nhiễm, không bị có những vấn đề ảnh hưởng đến sức khỏe.
Ngoài ra thì quan trọng nhất đó là vấn đề là anh không chạy theo những cái lợi ích cá nhân ảnh hưởng đến cái vấn đề về vệ sinh an toàn thực phẩm cho người dân.
Những người làm luật thì ông có kiến nghị gì về chính sách để chúng ta có thể quản lý tốt hơn vệ sinh an toàn thực phẩm, đem lại những cái giá trị tốt nhất cho người tiêu dùng?
Quan điểm của tôi thì hệ thống pháp luật liên quan lĩnh vực này mặc dù đã quy định rất nhiều văn bản nhưng thực sự lại vẫn còn chồng chéo.
Thì chúng ta tập trung lại đầu mối để tránh những cái sự chồng chéo liên quan đến cái vấn đề này.
Tiếp theo, chúng ta phải tăng cường cái việc thanh tra, chúng ta thay đổi liên quan đến việc đào tạo.
Đào tạo trực tiếp những cái thanh tra đấy, đào tạo trực tiếp những cái người quản lý liên quan đến lĩnh vực này.
Để họ nâng cao khả năng kiến thức để họ đi thanh tra kiểm tra, họ tham gia vào khâu này một cách hiệu quả hơn.
Tiếp theo nữa là chúng ta nâng cao cái số lượng những cái phòng kiểm nghiệm tại chỗ để làm sao mà có thể thực hiện ngay cái việc thanh tra kiểm tra.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình Doanh nghiệp thời hội nhập của chúng tôi hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Mọi thông tin chi tiết xin gửi về chương trình Doanh nghiệp thời hội nhập.
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội hoặc email doanhnghiepthờihoinhap@gmail.com.